Thưa quý vị, trong hoàn cảnh dịch COVID-19 đang tiếp tục diễn biến phức tạp khó lường.
Thì việc người dân ý thức nghiêm chỉnh chấp hành các quy định khuyến cáo của chính quyền và lực lượng.
Chức năng các cấp trong phòng chống dịch bệnh là hết sức cần thiết.
Thế nhưng vẫn có một số người coi thường các quy định, các khuyến cáo này, thậm chí có lời nói.
Có hành vi phản văn hóa, chỉ trích và chống đối chính quyền.
Cản trở lực lượng chức năng, gây bức xúc trong cộng đồng.
Sau 99 ngày không phát hiện thêm ca lây nhiễm COVID-19 ngoài cộng đồng.
Hiện nay, Việt Nam đang phải đối chọi với đợt tái bùng phát COVID-19.
Khi chỉ trong hơn 2 tuần đã có thêm nhiều người lây nhiễm COVID-19.
Chủ yếu tập trung tại thành phố Đà Nẵng và những người từ Đà Nẵng trở về.
Nơi trước đó lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều người Trung Quốc nhập cảnh trái phép và tránh cách ly.
Việc người Trung Quốc nhập cảnh trái phép với sự tiếp tay của một số người Việt Nam.
Đang làm dấy lên những chỉ trích gay gắt trong dư luận trước nguy cơ nỗ lực chống dịch như chống giặc.
Có thể đổ vỡ.
Chỉ vì lợi ích cá nhân mà đâm thủng tuyến phòng dịch, phá vỡ công sức của Đảng và Chính phủ.
Của hàng triệu người dân, hàng ngàn y bác sĩ, chiến sĩ nơi tuyến đầu đang căng mình chống chọi với đại dịch.
Cùng với đó, Covid-19 tái bùng phát còn kéo theo hàng loạt thực trạng đáng buồn khác.
Về văn hóa ứng xử cộng đồng trong đại dịch.
Như hành vi lan truyền tư tưởng kỳ thị người Đà Nẵng, người từ vùng dịch trở về.
Tuyên truyền thông tin sai sự thật, không chính thống, gây tâm lý hoang mang, hỗn loạn cho nhân dân.
Những hành vi cư xử thô bạo, phản kháng khi được nhắc nhở đeo khẩu trang, rửa tay khử khuẩn nơi công cộng.
Những hành động, việc làm vô ý thức ấy hoàn toàn có thể gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Thách thức tới an nguy của cộng đồng, khiến dịch bệnh khó bề kiểm soát.
Mình không nên kỳ thị bất cứ một ai cả.
Bởi vì dịch đến thì không ai muốn cả, đấy là điều không ai mong muốn.
Mà chúng ta phải bình tĩnh để chúng ta chung tay giúp những người đó vượt qua cái cơn dịch.
Tôi thấy là những cái thói xấu này xuất phát từ cái xuất phát của nó là từ một cái bệnh cá nhân chủ nghĩa rất lớn.
Tức người ta nghĩ cái tôi của mình to quá mà không nghĩ đến cộng đồng, không nghĩ đến cái chúng ta.
Thực tế cho thấy để phòng chống hiệu quả dịch bệnh.
Nếu chỉ dựa vào chính quyền, các lực lượng chức năng là chưa đủ.
Cần có sự vào cuộc của toàn xã hội, cả hệ thống chính trị, nhất là sự ủng hộ, đồng lòng và ý thức trách nhiệm từ phía người dân.
Trong tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Cùng với việc thực hiện nghiêm quyết liệt các giải pháp ứng phó, ngăn chặn dịch.
Thì ý thức và tinh thần trách nhiệm, sự tự giác của mỗi cá nhân là yếu tố quan trọng trong việc phòng ngừa và ngăn chặn dịch bệnh lan rộng.
Đó có thể là những hành động đơn giản trong việc hợp tác với các cơ quan chức năng để phòng chống dịch bệnh.
Cùng nâng cao ý thức công dân, cùng đùm bọc san sẻ giữa người với người, cùng chung tay đẩy lùi đại dịch.
Rút kinh nghiệm và phát huy từ những điểm được và chưa được trong quá trình phòng chống đại dịch COVID-19 nửa đầu năm 2020.
Trong lần tái bùng phát này, tinh thần tự giác, ý thức gìn giữ văn hóa ứng xử văn minh của phần đông người dân đã được phát huy.
Hàng ngày đi kèm những cập nhật mới về tình hình dịch bệnh.
Chúng ta còn như được xoa dịu trước những thông tin về nghĩa cử cao đẹp.
Như trường hợp người lái taxi bí mật thông báo trường hợp nhập cảnh trái phép tới cơ quan công an.
Những cây ATM khẩu trang được xây dựng miễn phí nhằm đảm bảo sức khỏe cộng đồng.
Những cán bộ dân quân, thanh niên tình nguyện đi phát khẩu trang, nước rửa tay cho từng người dân lao động.
Mình là một người dân thì mình nên tuân thủ những cái mà chính phủ đưa ra.
Thì đấy là một biện pháp tốt nhất để phòng chống cho.
Chính bản thân mình, cho cộng đồng và cho những y bác sĩ đang ở tuyến đầu.
Mỗi một người dân Việt Nam là một pháo đài để chống giặc Covid.
Mình phải có ý thức để bảo vệ, tức là luôn luôn ra đường phải đeo khẩu trang.
Tất cả chúng ta phải chung tay vì Việt Nam không bỏ lại ai phía sau.
Mỗi người có dịp nhìn lại lại chính mình. Đó là phép thử không những đối với một cái xã hội.
Đối với một cộng đồng, một tổ chức, một cái tầng lớp trong xã hội, mà còn phép thử đối với chính mỗi.

Trong hoàn cảnh dịch bệnh, việc có ứng xử văn minh, trách nhiệm, tuân thủ các quy định về phòng.
Chống dịch của Đảng, Nhà nước và cơ quan chức năng, sẵn sàng chia sẻ và cảm thông với hoàn cảnh còn.
Khó khăn của đất nước, địa phương sẽ là những tiêu chí quan trọng thể hiện ý thức, trách nhiệm công dân của mỗi người.
Việc nâng cao ý thức công dân và thể hiện trách nhiệm xã hội của mỗi người trong lúc này chính là thể hiện rõ nhất về tinh thần yêu nước.
Từ đó nhân lên sức mạnh chiến thắng dịch bệnh trong toàn cộng đồng.